Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Thị Ngân Trang, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phường 5, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái. Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên và Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.